Thưa quý vị, Nghị quyết 128 của Chính phủ ban hành từ ngày 11 tháng 10 cho phép mở lại trường học.
Người dân được đi lại giữa các vùng ngoại trừ vùng đỏ.
Bộ Y tế cũng nói rõ không phải trình xét nghiệm âm tính.
Và chính phủ cũng quán triệt rằng yêu cầu việc thực hiện thống nhất nghị quyết 128 trên toàn quốc.
Tuy nhiên thì theo phản ánh của cộng đồng cư dân mạng.
Bên cạnh nhiều địa phương đã nhanh chóng chuyển trạng thái thích ứng bình thường mới.
Thì vẫn còn một số địa phương đã có tình trạng cát cứ cục bộ tiếp tục diễn ra phớt lờ yêu cầu của chính phủ.
Nghị quyết 128 của Chính phủ hướng tới việc giúp người dân trở lại với điều kiện bình thường mới trong đi lại, liên thông giữa các tỉnh.
Trong thông báo phát đi ngày 14 tháng 10, Bộ Y tế tiếp tục thông báo nhắc lại và khẳng định.
Người đã tiêm đủ liều vaccine, đã khỏi COVID-19, chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Không yêu cầu người dân đi lại giữa các vùng trình xét nghiệm.
Trừ người đến từ vùng đỏ hoặc vùng cách ly y tế.
Tuy nhiên, dẫn chứng về việc một số địa phương chưa chấp hành thống nhất với chủ trương của chính phủ.
Cư dân mạng cũng đã chỉ ra vào trưa 14 tháng 10, thành phố Cảng Hải Phòng đã đưa ra quy định với một bảng màu kỳ lạ.
Theo đó, ngoài bốn màu đỏ, cam, vàng, xanh, tương đương với bốn vùng dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hải Phòng còn đẻ thêm màu xanh lá, xanh biển, thậm chí cả màu trắng.
Và tương ứng với các màu được đẻ thêm này là một yêu cầu cách ly khác nhau.
Đến tối 14 tháng 10, thành phố Cảng bỏ yêu cầu người vào địa bàn phải trình giấy xét nghiệm.
Nhưng lại tiếp tục đẻ thêm các quy định yêu cầu cách ly.
Chẳng hạn, người đến từ vùng xanh cấp độ 1, kể cả đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Vẫn phải tự theo dõi sức khỏe 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm vào ngày đầu tiên khi đến Hải Phòng.
Hải Phòng là một địa phương luôn được nhắc đến với những quy định riêng kể từ thời điểm có dịch.
Ngoáy mũi, bỏ yêu cầu ngoáy mũi nhưng vẫn phải ngoáy mũi, rất lòng vòng.
Điều này trái với các hướng dẫn của Bộ Y tế và Nghị quyết 128.
Không cần lòng vòng như Hải Phòng, thành phố Đà Lạt yêu cầu cách ly tập trung với người ngoài tỉnh tới Đà Lạt.
Kể cả đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trước sự phản đối của người dân cũng như cộng đồng cư dân mạng, sau đó quy định này đã được dỡ bỏ.
Như vậy rõ ràng là không đúng quy định chung của chính phủ.
Câu chuyện ở Hải Phòng, một ngày hai văn bản, cái nào cũng trái nghị quyết 128, trái hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nay Đà Lạt đang chỉ cho thấy sự tùy tiện ở các địa phương.
Phép vua thua lệ làng.
Đồng Tháp, Kiên Giang vẫn bắt buộc có giấy đi lại và bắt xét nghiệm.
Trong khi đó, nhiều tỉnh như Hải Dương, Thái Bình, Nam Định vẫn chưa có những hướng dẫn mới trong việc kiểm soát người ra vào địa bàn.
Cư dân mạng cho rằng nếu cứ khư khư đóng cửa trong mỗi tỉnh.
Thì từ nay đến cuối năm, tình hình phát triển kinh tế và việc thực hiện mục tiêu kép của chính phủ chắc chắn không đạt được.
Chỉ đạt mục tiêu ngăn ngừa, kiểm soát dịch covid mười chín.
Các tỉnh thành vì an toàn riêng mà đóng cửa, không giao lưu, quan hệ với các địa phương khác.
Thì đất nước không thể mở cửa trở lại để phục hồi và phát triển kinh tế.
Cần khắc phục tình trạng chống đánh xuôi kèn thổi ngược ở một số địa phương.
Chính phủ cần làm mạnh để tạo thuận lợi hơn nữa cho người dân và doanh nghiệp.
Chính phủ cho phép địa phương linh hoạt, sáng tạo.
Nhưng điều này không đồng nghĩa với địa phương được quyền tự quyết định trái với quy định chung của Trung ương.
Tự chủ là chủ động triển khai sao cho đạt hiệu quả tốt nhất chủ trương của chính phủ.
Chứ không phải tự chủ là không làm hoặc làm sai.
Phân tích về câu chuyện này, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho rằng.
Hệ chuẩn Zero Covid tác động tiêu cực đến năng lực tư duy.
Khiến phản ứng chính sách ở địa phương vẫn thiếu mạch lạc và thiếu nhất quán.
Cho nên, dù chính phủ đã đề ra chủ trương là phải thích ứng để sống chung an toàn với dịch.
và mở cửa trở lại nền kinh tế.
Hàng loạt địa phương vẫn tiếp tục áp đặt giải pháp Zero Covid.
Nghị quyết 128 do Chính phủ ban hành nhận được sự đồng thuận đánh giá cao từ người dân và các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, một số địa phương hiện vẫn chưa thực hiện đúng theo tinh thần nghị quyết 128.
Cá nhân bạn suy nghĩ sao về điều này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân